Lời khuyên của chuyên gia để phòng chống cúm gia cầm lây lan sang người.
Việt Nam đã ghi nhận ca mắc cúm Ah9 đầu tiên trên người.
Trước đó, cuối tháng 3 năm 2024 tại Khánh Hòa.
Đã ghi nhận một trường hợp tử vong do mắc cúm Ah5N1 trên người.
Bộ Y tế cảnh báo nguy cơ lây nhiễm các chủng cúm gia cầm sang người.
Như Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin.
Ngày 6 tháng 4, Bộ Y tế thông tin phát hiện ca mắc cúm gia cầm AH.
Lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục thực hiện các xét nghiệm chuyên sâu.
Để xác định phân nhóm virus.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân được lập danh sách và theo dõi sức khỏe.
Đến nay chưa phát hiện triệu chứng viêm đường hô hấp.
Chưa ghi nhận ổ dịch viêm đường hô hấp trong cộng đồng nơi bệnh nhân sinh sống.
Các chủng cúm gia cầm nào có thể lây lan sang người?
Tiến sĩ Nguyễn Lương Tâm, Phó Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho hay.
Theo ghi nhận của y văn thế giới.
Các chủng cúm gia cầm có kháng nguyên H5, H7 và H9 có thể lây sang người.
Trong đó chủng H5 là chủng độc lực cao thường gây ổ dịch lớn.
Và làm chết gia cầm hàng loạt.
Gây triệu chứng nặng và tỷ lệ tử vong rất cao khi lây nhiễm sang người.
Chủng H7 và H9 là chủng độc lực thấp.
Thường gây bệnh nhẹ, hiếm khi gây chết hàng loạt cho gia cầm.
Kết hợp với các chủng này là các phân tuýp kháng nguyên N từ 1 đến 9.
Sự kết hợp tái tổ hợp kháng nguyên H và N có thể tạo ra nhiều loại cúm gia cầm lây nhiễm sang người.
Hiện tại trên thế giới, ở một số nước virus cúm gia cầm còn được ghi nhận trên động vật là.
H5N1, H5N6, H5N8, H7N9, H9N2, tiến sĩ Tâm nói.
Cũng theo Phó Cục trưởng Nguyễn Lương Tâm, rất nhiều chủng virus cúm lây lan sang người.
Nhưng chủ yếu vẫn là H5N1, H7N9 và H9N2.
Gần đây, gia tăng xuất hiện các ca.
Nhiễm cúm gia cầm H9N2 trên thế giới.
Từ năm 2015 đến nay, ở khu vực Tây Thái Bình Dương.
Ghi nhận 98 trường hợp mắc cúm Ah9N2.
Bao gồm 2 trường hợp tử vong.
Cả hai trường hợp tử vong này đều là các bệnh nhân có bệnh nền.
Trong đó 96 trường hợp bệnh được ghi nhận ở Trung Quốc.
Và hai trường hợp bệnh được ghi nhận tại Campuchia.
Hiện tại chưa có bằng chứng cho thấy cúm Ah9N2 lây từ người sang người.
Trên thế giới, từ cuối năm 2023 đến nay,
Tình hình dịch cúm gia cầm trên động vật.
Diễn biến phức tạp, không chỉ ghi nhận.
Nhiều đợt bùng phát cúm trên gia cầm.
Ở tất cả các khu vực mà còn ghi nhận.
Sự lây truyền cho các loại động vật có vú ngày càng gia tăng.
Tại Mỹ, ghi nhận rải rác các trường hợp.
Nhiễm cúm AH5N1 lây từ gia súc ở nhiều bang.
Tại châu Á, tiếp tục ghi nhận.
Các đợt bùng phát dịch cúm gia cầm.
Gây ra bởi nhiều chủng virus cúm A.
Như H5N1, H5N6, H5N8, H3N2, H9N2, H10N3.
Một số quốc gia giáp biên giới với Việt Nam.
Tiếp tục ghi nhận các ca cúm gia cầm.
Trên người bao gồm H5N1, H9N2.
Nâng cao kiểm soát đàn gia cầm.
Phòng tránh nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Đối với trường hợp ca bệnh cúm Ah.
H9 trên người đầu tiên của nước ta.
Theo kết quả điều tra dịch tễ.
Nơi bệnh nhân sinh sống thuộc khu chợ buôn bán gia cầm.
Đồng thời trước cửa nhà bệnh nhân có buôn bán gia cầm.
Xung quanh khu vực gia đình bệnh nhân sinh sống.
Chưa ghi nhận gia cầm ốm, chết.
Theo phân tích của tiến sĩ Tâm.
Việc không phát hiện ổ dịch H9 trên gia cầm.
Khiến công tác giám sát dịch tễ.
Nhận diện và khoanh vùng ổ dịch gặp khó khăn.
Điều đó có thể ảnh hưởng tới việc.
Triển khai các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Mặt khác, do người dân và những người.
Chăn nuôi, buôn bán, vận chuyển.
Giết mổ gia cầm có thể chủ quan cho rằng.
Gia cầm khỏe mạnh nên không áp dụng.
Các biện pháp dự phòng thường quy.
Như đeo khẩu trang, găng tay, rửa tay.
Khi tiếp xúc gần, từ đó làm gia tăng.
Nguy cơ nhiễm bệnh.
Vì vậy, chúng tôi khuyến cáo người dân.
Và những người chăn nuôi, buôn bán, vận chuyển.
Giết mổ gia cầm, nghiêm túc tuân thủ.
Những biện pháp phòng bệnh thường quy.
Khi tiếp xúc trực gần với gia cầm.
Khi đến những khu vực nguy cơ cao như chợ.
Hoặc khu vực bán gia cầm và động vật sống.
Tiến sĩ Tâm nhấn mạnh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Virus cúm có các tuýp là A, B và C.
Dựa trên hai loại protein bề mặt là H.
Có 16 loại và N có 9 loại.
H và N kết hợp theo các cách với nhau.
Tạo nên chủng cúm khác nhau như.
Cúm AH1N1, cúm AH5N1, cúm AH9N2, cúm AH3N2, cúm AH7N9.
Chuyên gia cho hay tại Việt Nam.
Trước đây lưu hành cúm Ah5N1 trên người.
Với cúm Ah9N2 ở nước ta ghi nhận có ở đàn gia cầm.
Có thể lây sang người nhưng mới chỉ có ca bệnh vừa công bố là ca đầu tiên.
tuy vậy chúng ta có thể lây sang người
Chúng ta cũng cần phải đề phòng.
Vì các chủng virus rất dễ biến đổi thành chủng nặng hơn.
Hoặc vẫn chủng đó nhưng biến đổi có độc lực cao hơn.
Lây lan nhanh hơn, triệu chứng nặng hơn.
Người dân cần thực hiện phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế để phòng tránh nguy cơ mắc bệnh.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Tại hội nghị trực tuyến liên ngành tăng cường công tác phòng.
Chống các bệnh lây truyền từ động vật sang người.
Năm 2024 vừa diễn ra.
Nói về dịch bệnh cúm gia cầm.
Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Tiến sĩ Hoàng Minh Đức cho hay.
Bệnh vẫn chưa có vaccine và thuốc điều trị đặc hiệu.
Tỷ lệ tử vong rất cao, khoảng 50%.
Cúm gia cầm có nguy cơ gây ra các đại dịch tiếp diễn.
Khả năng lây lan giữa động vật và người được xác nhận.
Ở các chủng cúm AH5N6, AH5N1, AH5N8 và các thai khác.
Bên cạnh đó, thời gian gần đây tiếp tục ghi nhận.
Sự gia tăng ca mắc cúm Ah5N1 trên người.
Ở một số quốc gia, Campuchia từ tháng 2 năm 2023.
Trung Quốc và Việt Nam.
Việc lưu hành đồng thời của các virus cùng với sự tăng cường.
Khả năng thích ứng trên động vật có vú là một yếu tố đáng quan ngại.
Có thể khiến dịch bệnh gia tăng trong thời gian tới.
Bởi vậy, các đơn vị cần tiếp tục nâng cao kiểm soát dịch bệnh.
Trên đàn gia cầm, phòng tránh nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Tiến sĩ Đức nói.
Hiện tại đang là giai đoạn chuyển mùa, thời tiết thay đổi bất thường.
Là điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh phát triển.
Gia tăng sự tương tác giữa các chủng virus cúm cùng với nguy cơ.
Lây nhiễm sang các loài động vật có vú.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ.
Lây nhiễm các chủng virus cúm gia cầm sang người.
Bệnh cúm gia cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm lây từ gia cầm sang người.
Người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn gia cầm, các sản phẩm gia cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc.
Đảm bảo ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc.
Hạn chế tiếp xúc, giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim.
Khi phát hiện gia cầm ốm, chết, tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng.
Mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Người chăn nuôi, buôn bán, vận chuyển và giết mổ gia cầm.
Tuyệt đối tuân thủ các biện pháp dự phòng dịch bệnh thường quy.
Khuyến khích đeo khẩu trang khi đi vào chợ gia cầm sống hoặc khu vực buôn bán gia cầm sống.
Rửa tay bằng xà phòng sau khi tiếp xúc với gia cầm hoặc sau khi đi vào chợ.
Khi có biểu hiện giống cúm như sốt, ho, đau ngực, khó thở.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.